Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày thứ hai, lực lượng cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam có mặt tại hiện trường.
Và tích cực tiến hành công việc tìm kiếm nạn nhân mắc kẹt trong tòa nhà đổ nát.
Sau thảm họa động đất tại thành phố Adiyaman phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Với sự phối hợp của đội cứu hộ Việt Nam, lực lượng chức năng đã đưa được một nạn nhân khoảng 14 tuổi còn sống sót ra khỏi đống đổ nát.
Chạy đua với thời gian để có thể tìm kiếm người bị nạn.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ được các cán bộ chiến sĩ tiến hành ngay từ 1 giờ sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Bên trong tòa nhà đổ sập này là 15 nạn nhân bị mắc kẹt.
Công tác cứu nạn cứu hộ được tính toán kỹ lưỡng bởi tòa nhà vẫn đang tiếp tục có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Với việc sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam và sự hỗ trợ phương tiện cơ giới của nước bạn như máy xúc, máy đào.
Đội cứu hộ Việt Nam xử lý hầu như sạch hiện trường, loại bỏ các yếu tố gây nguy hiểm và gây sập thứ cấp.
Mặc dù có rất nhiều những khó khăn về điều kiện thời tiết cũng như là ngôn ngữ, cũng như là cái tình hình cái sự cố sập đổ do động đất gây ra rất là phức tạp.
Nhưng anh em chúng tôi cũng đang chạy đua với thời gian để thu được những cái kết quả tốt nhất.
Chúng tôi đã tiếp cận được rất gần đến người bị nạn rồi.
Và chỉ còn một chút xíu nữa thôi thì người bị nạn sẽ sớm được đưa ra ngoài để đưa.
Về với người thân của họ.
Với kinh nghiệm sẵn có, đoàn cứu hộ Việt Nam đã nhanh chóng phối hợp với đội cứu hộ các nước.
Sử dụng camera dò tìm bằng hình ảnh, âm thanh và đã phát hiện dấu hiệu của sự sống với hai âm thanh khác nhau.
Và dự đoán có hai người còn sống sót trong khu vực sập đổ.
Ngay sau khi phát hiện sự sống, lực lượng cứu nạn cứu hộ của Việt Nam đã phối hợp với cơ quan điều phối của Thổ Nhĩ Kỳ.
Để huy động thêm lực lượng và thiết bị của các đội cứu hộ quốc tế.
22 h 10 phút ngày 11 tháng 2 theo.
Giờ địa phương, tiến vào theo hướng hông nhà gần vị trí nạn nhân.
Lực lượng chức năng đã đưa được một nạn nhân khoảng 14 tuổi ra khỏi đống đổ nát.
Người nhà, người thân và các lực lượng quốc tế tham gia cứu nạn cứu hộ tại hiện trường vỡ òa cảm xúc.
Những nỗ lực không ngừng với hy vọng tiếp tục tìm kiếm thêm được nạn nhân còn sống sót.
Người dân cũng như là các cái lực lượng chức năng của các bạn đều rất là nhiệt tình và đánh giá cao cái sự giúp sức của chúng ta.
Trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Và họ cũng tạo những điều kiện rất là tốt cho chúng ta thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, có lúc xuống tới âm 6 độ C, địa hình, cấu kiện công trình phức tạp.
Quá trình triển khai tìm kiếm nạn nhân vô cùng khó khăn. Đã có lúc phải tạm dừng bởi xảy ra dư chấn động đất.
Thế nhưng các thành viên đội cứu hộ Việt Nam vẫn cố gắng hết sức đảm bảo an toàn và tiếp tục với nhiệm vụ được giao.
Cán bộ chiến sĩ tham gia đoàn công tác.
Đều là những chiến sĩ, sĩ quan tinh nhuệ nhất, được đào tạo bài bản, đã tham gia nhiều khóa tập luyện tại nước ngoài.
Sẵn sàng làm hết sức mình với hy vọng cứu thêm nhiều nạn nhân đang mắc kẹt.